Thưa quý vị, với chủ trương lấy người dân làm trung tâm, quá trình phục vụ.
Giảm thiểu chi phí xã hội trong quá trình thực hiện dịch vụ công.
Tăng cường công tác quản lý hướng tới cơ sở, ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác.
Từ hôm nay ngày 21 tháng 5, hơn 3.400 công an xã trong toàn quốc sẽ triển khai đăng ký xe máy.
Bên cạnh đó, các dịch vụ công của lực lượng cảnh sát giao thông được thực hiện trên.
Cổng Dịch vụ Công Quốc gia và Cổng Dịch vụ Công Bộ Công an.
Đây là một trong những nội dung chính trong thông tư 15/2022 TT BCA có hiệu lực từ ngày 21 tháng 5.
Cũng là bước cải cách hành chính mạnh mẽ của Bộ Công an để phục vụ tốt nhất cho người dân.
Để chuẩn bị cho công tác đăng ký xe mô tô tại công an cấp xã, đăng ký xe ô tô tại công an cấp huyện.
Lực lượng công an đã tập huấn cho hơn 13.000 cán bộ về nghiệp vụ, quy trình công tác.
Ra soát các điều kiện về cơ sở vật chất, trụ sở làm việc, phương tiện kỹ thuật, nguồn nhân lực.
Tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Chỉ đạo hỗ trợ, bố trí địa điểm, tạo điều kiện thuận lợi để lắp đặt trang thiết bị, kho lưu trữ hồ sơ.
Nơi tiếp nhận giải quyết hồ sơ, thủ tục đăng ký xe cho các đơn vị công an cấp xã chưa có trụ sở độc lập.
Với tội danh tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Nhóm bị cáo vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử sơ thẩm.
Theo cáo trạng, Hoàng Đình Hà quen người Trung Quốc tên là Ahin qua WeChat.
Ahin có nhờ Hà tổ chức đường dây.
Đưa đón người Trung Quốc nhập cảnh trái phép từ các tỉnh phía Bắc trở vào thành phố Hồ Chí Minh.
Để vượt sang Campuchia làm việc.
Từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 1 năm 2021, 10 bị cáo tổng cộng có 34 lần chở 162 người Trung Quốc xuyên Việt.
Thu lợi bất chính hơn 155 triệu đồng.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt 10 bị cáo từ 3 năm tù đến 11 năm 6 tháng tù.
Tổng mức án phạt là 75 năm 6 tháng tù cùng với tội.
Tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Một tụ điểm đánh bạc với quy mô lớn liên quan tới 20 đối tượng vừa bị lực lượng công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang triệt phá.
Trong lúc các đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền, tổ công tác đã bất ngờ ập vào.
Các đối tượng bỏ chạy tán loạn ra nhiều hướng nhằm thoát thân.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ 20 đối tượng có liên quan.
Cùng với tang vật thu.
Giữ tại hiện trường gồm 5 bộ bài tay.
Trên chiếu bạc, 10 xe mô tô, 13 điện thoại di động và hơn 70 triệu đồng.
Tiền trên người các đối tượng cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan.
Một đối tượng truy nã sau 10 năm lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt 300 triệu đồng của người khác ở Hà Nội.
Rồi trốn đến nhiều tỉnh thành ở phía Nam, vừa bị phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Đối tượng bị bắt là Trần.
Văn Thưởng trú tại tỉnh Ninh Bình.
Theo hồ sơ vụ án, vào khoảng đầu năm 2011, Thưởng ra thành phố Hà Nội làm thuê.
Và có quen biết sống chung như vợ chồng với một người phụ nữ tên là Hằng.
Đến khoảng tháng 7 năm 2011, Thưởng đứng ra bảo lãnh cho một người bạn vay của bà Hằng số tiền 300 triệu đồng.
Sau đó người bạn bỏ trốn.
Đến tháng 5 năm 2012, Thưởng không chịu trách nhiệm trả khoản nợ cho bà Hằng mà mình đã bảo lãnh.
Và cũng trốn khỏi địa phương.
Sau đó Thưởng bị công an quận Hoàn Kiếm.
Nã trên toàn quốc. Sau 10 năm lẩn trốn, đến tối ngày 20 tháng 5, Thưởng bị bắt.
Thưa quý vị, từ ngày hôm nay, ngày 21 tháng 5, người dân thuộc 122 xã, thị trấn của Nghệ An.
Đã có thể đến trụ sở công an xã, thị trấn để làm thủ tục đăng ký cấp biển số xe ô tô, mô tô, xe gắn máy.
Mà không cần đến công an thành phố hay công an huyện.
Đối với phương tiện là xe ô tô, người dân có thể làm thủ tục đăng ký tại trụ sở công an huyện.
Đến thời điểm này, toàn bộ hệ thống.
Cơ sở vật chất, đường truyền, hệ thống bảo mật và các công tác chuẩn bị để đăng ký xe ô tô, mô tô.
Nghi Lộc là một trong những huyện có nhiều xã đủ điều kiện thực hiện phân cấp đăng ký và cấp biển số mô tô, xe gắn máy. Phục vụ nhu cầu của người dân đã được các đơn vị hoàn tất và sẵn sàng đi vào hoạt động.
Nghi Lộc là một trong những huyện có nhiều xã đủ điều kiện thực hiện phân cấp đăng ký.
Và cấp biển số mô tô, xe gắn máy, xe máy điện.
Ngay từ khi nhận được quyết định về việc phân công, phân cấp, công an huyện Nghi Lộc.
Đã khẩn trương phối hợp cùng các đơn vị chức năng tiến hành khảo sát, thống kê cơ sở vật chất.
Đường truyền, địa điểm tiếp nhận hồ sơ, nguồn lực con người, trang bị phương tiện, thiết bị kỹ thuật.
Nhằm mục đích để công an cấp huyện, xã đảm nhận tốt nhiệm vụ. Thì công an huyện Nghi Lộc đã chuẩn bị sẵn sàng đến ngày 21 là triển khai đồng loạt cấp biển số xe ô tô tại công an huyện và xe mô tô.
Tại công an cấp xã thì trong công tác triển khai thì đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến các cái người dân để các người dân biết được các cái địa điểm, các cái cấp biển số và đăng ký xe tại công an các xã. Qua các buổi đào tạo, tập huấn nghiệp vụ, đến nay cán bộ cảnh sát giao thông công an huyện.
Đội ngũ công an xã đã sử dụng thành thạo về trình tự thực hiện phần mềm đăng ký xe.
Sử dụng phần mềm và tiếp nhận sử dụng thông tin về dịch vụ công mức độ ba.
Trên cổng dịch vụ công Bộ Công an đối với lĩnh vực đăng ký xe ô tô, mô tô.
Công an xã đã tuyên truyền và đến cho người dân biết về cái dịch vụ công và việc đăng ký xe máy.
Thứ nhất đó là công an xã tuyên truyền qua cái trang web Facebook của công an xã.
Và thông qua loa phát thanh hàng ngày hoặc là khi công dân đến làm thủ tục trực tiếp.
Công an xã cũng đã tuyên truyền đến mọi người để mọi người hiểu rõ hơn.
Công an xã thì cũng rất là nỗ lực để thực hiện hoàn thành cái trách nhiệm của mình.
Đối với một cái đề án rất là lớn của Bộ Công an.
Đưa cái chủ trương đăng ký phương tiện xe máy về ủy ban về ban công an xã.
Thì tôi thấy là rất là.
Tôi rất là đồng tình, tạo một cái thuận lợi cho người dân cái khoảng cách đi lại.
Và cái thời gian khỏi phải chờ.
Chẳng hạn như tôi là công dân của xóm 7 Nghi Phong.
Mà đi đăng ký ở trung tâm của huyện là mất 20 cây, thời gian đợi rất là lâu. Đăng ký và biển số xe nhằm tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân và giảm áp
Việc phân cấp cho công an cấp cơ sở cấp đăng ký và biển số xe.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Và giảm áp lực cho lực lượng công an cấp trên.
Với sự chỉ đạo sát sao quyết liệt của Đảng ủy, Ban giám đốc Công an tỉnh.
Sự đồng tình ủng hộ của các cấp, các ngành và nhân dân.
Đến nay, Công an Nghệ An cơ bản đã sẵn sàng thực hiện việc phân cấp đăng ký.
Cấp biển số xe đồng loạt cho lực lượng công an cơ sở trên địa bàn toàn tỉnh.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, 21 tháng 5.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức Ngày hội Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Các dân tộc miền núi trên địa bàn huyện Nam Đông với nhiều chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Hoạt động này được tổ chức 2 năm.
Một lần đã khơi dậy niềm tự hào, lòng biết ơn đối với Bác Hồ kính yêu.
Khẳng định niềm tin, quyết tâm mãi mãi đi theo Đảng, Bác Hồ của đồng bào các dân tộc anh em. Lễ hội mừng lúa mới, điểm nhấn quan trọng trong ngày hội văn hóa thể thao và du lịch các dân tộc miền núi năm nay.
Lễ hội mừng lúa mới, điểm nhấn quan trọng trong ngày hội văn hóa thể thao và du lịch.
Các dân tộc miền núi năm nay.
Với gần 450 nghệ nhân tham gia biểu diễn, nghi lễ truyền thống đặc sắc của đồng bào Cơ Tu.
Được tái hiện một cách sinh động, thể hiện sự kính trọng đối với thần linh.
Đã che chở cho buôn làng và cầu mong một cuộc sống ấm no, mùa màng tươi tốt.
Ngày xưa là không có văn hóa thế này. Ngày xưa chỉ có cái riêng là người dân tộc thiểu số là đời sống khó khăn. Cho nên bây giờ mình tìm hiểu cái vấn đề đó, bây giờ nó trưởng thành khác rồi. Cho nên mình nhớ lại bây giờ mình làm nó để quốc lộ mới có ý nghĩa. Vấn đề là con người sống lâu, làng đó là khỏe, được là giàu có, được đủ ăn. So với 13 lần tổ chức trước đây, năm nay Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch các dân tộc miền núi được tổ chức công phu. So với 13 lần tổ chức trước đây, năm nay Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Các dân tộc miền núi được tổ chức công phu, nhiều hoạt động phong phú được tổ chức.
Như liên hoan nghệ thuật quần chúng, giới thiệu ẩm thực đồng bào.
Trình diễn dệt giang truyền thống và triển lãm tranh ảnh liên quan đến Bác Hồ.
Trong 3 ngày tổ chức, ngày hội đã thu hút hơn 5.000 người dân và du khách đến tham quan.
Và kết hợp du lịch tại địa phương.
Ngoài các hoạt động truyền thống của lễ hội như 13 lần trước đây thì lần này.
Trên địa bàn huyện có ba cái hoạt động mới.
Cái thứ nhất đó là song song cùng với cái lễ hội văn hóa thì cũng thúc đẩy phát triển du lịch.
Và tiếp đón các công ty lữ hành quảng bá hình ảnh du lịch của huyện Nam Đông.
Đối với bạn bè ở trong và ngoài tỉnh để thu hút và kêu gọi đầu tư.
Thứ hai là trong lễ hội này thì có cái tái hiện cái lễ hội mừng lúa mới.
Của đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn của huyện Nam Đông.
Thứ ba đó là chúng tôi mang lại những cái hình ảnh, cái hoạt động nghệ thuật.
Với rất là phong phú và thu hút được nhiều đoàn tham gia.
Trên địa bàn của huyện.
Mình là một du khách mà rất là thích được xem.
Những cái khôi phục văn hóa của nét đồng bào dân tộc.
Thì hôm nay tôi được tham dự một cái lễ hội và tôi nghĩ là một sự tái hiện. Các hoạt động được tổ chức dựa trên.

Và phải giữ và phát huy nó nữa.
Các hoạt động được tổ chức dựa trên tinh thần gắn kết đồng bào.
Các dân tộc anh em trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thông qua ngày hội, những giá trị nghệ thuật của lễ hội được tái hiện.
Sẽ được nghiên cứu, đề xuất giải pháp để bảo tồn, phát huy giá trị.
và góp phần quảng bá hình ảnh du lịch địa phương